nhưng mà nó giúp cho tài khoản chúng ta được an toàn hơn rất nhiều
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng khuyến cáo khi gặp sự cố.
Người dân cần cách ly hệ thống bị ảnh hưởng khỏi mạng và liên hệ với đội an toàn an ninh thông tin.
Tổng công ty để kịp thời xử lý để tránh làm phát tán virus, mã độc.
Thực hiện quét kỹ lưỡng bằng phần mềm chống virus hoặc phần mềm chống phần mềm độc hại được cập nhật.
Xóa mọi phần mềm độc hại đã xác định và các thành phần liên quan mã độc.
Thay đổi mật khẩu cho các tài khoản có khả năng bị xâm phạm.
Cập nhật thường xuyên các thông tin cảnh báo, giám sát các hoạt động bất thường hoặc đáng ngờ trên mạng và các hệ thống thông tin.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Chiều ngày 9 tháng 5, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều hành giá xăng dầu theo chu kỳ.
Và đáng chú ý, xăng RON 95 đã hạ nhiệt xuống quanh mốc.
Là 23.000 đồng một lít, mức thấp nhất kể từ cuối tháng 3 năm 2024 đến hôm nay.
Cụ thể, cơ quan điều hành quyết định giảm 1.288 đồng trên mỗi lít xăng E5 RON 92.
Giá bán mới của mặt hàng này là 22.623 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm mạnh 1.411 đồng.
Giá bán mới là 23.544 đồng một lít.
Như vậy, giá xăng RON 95 đã hạ nhiệt sau gần 2 tháng trụ.
Quanh ở mức là 25.000 đồng một lít.
Trong khi đó, giá dầu được điều chỉnh giảm nhẹ hơn.
Với dầu diesel giảm 759 đồng.
Giá bán mới là 19.847 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 843 đồng.
Giá bán mới là 19.701 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm ít nhất ở mức là 160 đồng.
giá bán không cao hơn mười bảy năm trăm linh ba đồng một kg
Nắng nóng thì hàng chục nghìn người dân tại khu vực miền núi đã chật vật với nguồn nước sinh hoạt.
Tỉnh Quảng Bình thì đã có nhiều giải pháp giúp cho người dân có nước sạch.
Tuy nhiên nguồn lực thì có hạn.
Do đó, hàng chục nghìn hộ dân khu vực miền núi và một số bộ phận người dân vùng ven biển đang rất khó khăn về nguồn nước sạch.
Mới đầu hè, gia đình chị Cao Thị Hoa Lý và nhiều hộ dân tại thôn Tiền Phong, xã Trung Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã phải chật vật với nguồn nước sinh hoạt.
Gần 400 giếng đào, giếng khoan ở đây không có nước.
Nhiều giếng có nước thì hơn 10 hộ gia đình sử dụng chung, bơm lên rất khó khăn.
Nước còn có độ phèn cao, ăn uống dễ sinh bệnh.
Nếu mà nói về thiếu nước thôn Tiền Phong á thì xảy ra hàng năm rồi.
Chỉ có uống theo là cái nước vụ, chứ còn về cái đoàn mà cứ ra Tết đến chứ là đều là mất nước.
Người dân chỉ có là đi xin hoặc là những cái gia đình nào mà còn thì họ cho, chỉ có là mình dùng cái nước là sinh hoạt ăn uống.
Còn tắm giặt mọi cái thì ở dân thôn Tiền Bè đây, phong ở đây là phụ thuộc vô khe suối hết.
Thống kê sơ bộ ban đầu thì trên địa bàn xã Trung Hóa tầm trên 70% là hộ bà con thiếu nước.
Hiện tại thì một số hộ dân có giếng khoan, cho nên thì người dân họ khắc phục, họ xin và họ sẽ san sẻ cho nhau.
Một số không có thì họ sẽ ra khe ra suối họ chở và họ sẽ thuê xe công nông họ chở về để nước sinh hoạt hàng ngày.
Về cái vấn đề này thì chúng tôi đã báo cáo lên trên huyện và để xin chủ trương để khắc phục.
Hiện tại trên địa bàn xã Trung Hóa thì có hai cái giếng dự phòng của quốc phòng.
Đó thì nếu mà được thì chúng tôi sẽ dùng cái giếng đó để mà cung cấp cho người dân.
Hàng chục nghìn hộ dân tại khu vực miền núi của tỉnh Quảng Bình chủ yếu sử dụng nước tại các con đập nhỏ, các khe suối tự chảy.
Đầu mùa hè, nước khe suối cạn, nhiều thôn bản lại xảy ra thiếu nước, nhiều hộ dân phải ra sông Gianh, sông Long Đại và các nơi có nước để gánh nước về sinh hoạt hoặc mua nước để dùng.
Đây mà nói thì sử dụng thì đồ chừng là khoảng là 10 đến 15 hộ.
Nhưng mà thời gian thì độ chừng cũng là 20 ngày đến 25 ngày là.
Về cái giải pháp lâu dài á, thì chúng tôi thấy rằng là hiện nay là các cái công trình cấp nước cho người dân là chủ yếu là các công trình nhỏ lẻ.
Và chúng ta cần đầu tư các cái công trình lớn với cái quy mô lớn, tập trung lấy các cái nguồn nước từ các cái hồ nước ngọt, từ các công trình thủy lợi mà có cái nguồn nước bền vững để kết nối các cái công trình lại và để cấp nước đảm bảo an toàn hơn cho bà con.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Sau thời gian nắng nóng đỉnh điểm, Quảng Bình đã có mưa dài ngày.
Đây là nguồn nước vô cùng quan trọng cho mùa khô năm nay.
Do đó, Sở đã chỉ đạo các địa phương phòng chống hạn, đặc biệt là giải quyết tình trạng thiếu nước sinh hoạt, điều tiết các hồ và đảm bảo các nguồn nước dự trữ.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.

Thành phố Hồ Chí Minh đảm bảo công tác di dời các công trình hạ tầng kỹ thuật, triển khai thi công 3 gói thầu tuyến metro số 2.
Theo đó, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh MAUR gửi thông báo đến Sở Công Thương, Sở Xây dựng.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cùng các đơn vị liên quan về việc thi công 3 gói thầu XLTN1, XLCN1 và XLD1 của tuyến metro số 2.
Dự án có tổng mức đầu tư là 47.890,84 tỷ đồng với chiều dài hơn 11 km, đoạn đi ngầm dài hơn 9 km, đoạn đi trên cao dài gần 2 km và 10 nhà ga, 9 nhà ga ngầm, 1 nhà ga trên cao.
Dự án đi qua địa bàn của 6 quận gồm quận 1, quận 3, quận 10, quận 12, quận Tân Bình.
Và quận Tân Phú, với tổng diện tích thu hồi 251.000 m2, tổng kinh phí bồi thường, hỗ trợ là hơn 3.700 tỷ đồng.
Đến nay, tỷ lệ bàn giao mặt bằng toàn tuyến đạt 89,23%, 522 trên 585 trường hợp.
Dự kiến trong năm 2024, dự án tập trung chủ yếu là công tác di dời hạ tầng kỹ thuật, đồng thời thực hiện lựa chọn tư vấn chung của dự án.
Xây dựng hồ sơ mời thầu, chuẩn bị công tác đấu thầu, kết cấu thầu chính vào năm 2025.
Cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ đạo các đơn vị chuyên môn sớm xác nhận được nguyên nhân gây chết đối với tôm hùm bông.
Hướng dẫn người nuôi tôm thu gom toàn bộ xác tôm chết lên bờ xử lý, không để ô nhiễm môi trường.
Theo Cục Thủy sản, tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa xảy ra hiện tượng tôm hùm bông chết hàng loạt.
Đây là vùng có mật độ thả nuôi cao, trên 17 con một mét vuông, với số lượng lồng nuôi lớn với khoảng 10.000 lồng.
Cục Thủy sản nhận định nguyên nhân ban đầu do nắng nóng, mật độ lồng nuôi cao, lượng oxy hòa tan thấp.
Làm suy giảm sức đề kháng trên tôm là cơ hội cho tác nhân gây bệnh xâm nhập.
Để hạn chế thiệt hại cho người nuôi, Cục Thủy sản đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ đạo các đơn vị chuyên môn sớm xác định nguyên nhân chết tôm hùm bông.
Hướng dẫn người nuôi thu gom toàn bộ xác tôm chết lên bờ, xử lý không để ô nhiễm môi trường.
Địa phương cần áp dụng các biện pháp phòng trị bệnh trên tôm hùm bông và các thủy sản nuôi khác.
Vệ sinh sát trùng toàn bộ lưới lồng dụng cụ nuôi, treo túi vô xung quanh lồng bè nhằm hạn chế mật độ Vibrio spp.
Tạo điều kiện trao đổi nước giữa trong và ngoài lồng nuôi.
Với vùng có nguy cơ cao về môi trường, Cục Thủy sản khuyến cáo nên di chuyển lồng bè đến nơi an toàn.
Có điều kiện môi trường phù hợp cho sinh trưởng và phát triển của tôm nuôi.
Cùng với đề án 06 dữ liệu quốc gia về cư dân và phát triển của công nghệ thông tin.
Đồng thời, nghị quyết 98 của Quốc hội đang là cơ hội để thành phố Hồ Chí Minh bứt phá về phát triển kinh tế.
Kêu gọi đầu tư cũng như giải quyết các thủ tục hành chính theo hướng nhanh gọn, minh bạch, chính xác.
Tính đến nay, khu công nghệ cao tp hcm có
Dự án được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư là gần 248.000 tỷ đồng.
Dự án có vốn đầu tư trực tiếp từ nước ngoài là trên 198 tỷ đồng, trong nước chiếm gần 50 tỷ đồng.
Trong đó có 110 trên 164 dự án đã đi vào hoạt động, chiếm 67,07%.
Các doanh nghiệp triển khai đưa vào hoạt động đã giải quyết việc làm cho hơn 47.000 lao động.
Như vậy, nếu phải thực hiện thủ tục hành chính như hồ sơ doanh nghiệp, thông tin khai báo thuế.
Chính sách, bảo hiểm xã hội.
Hàng tháng, hàng quý, hàng năm theo lối thủ công thì sẽ gặp rất nhiều áp lực về thời gian, công sức và nhân sự.
Nhưng qua cổng dịch vụ công, các phần mềm liên kết giữa Ban quản lý khu công nghệ cao với các doanh nghiệp.
Đã nhanh gọn, thuận lợi hơn rất nhiều cho các bên.
Khi chúng ta xây dựng các cơ sở dữ liệu dùng chung thì các thông tin về cá nhân, tổ chức sẽ được tích hợp.
Và khi người dân và hay tổ chức doanh nghiệp làm các thủ tục hành chánh.
Thì không cần phải sử dụng, phải nộp các cái.
Minh chứng về các cái yêu cầu mà các cơ quan quản lý nhà nước chỉ cần truy cập vào cơ sở dữ liệu.
Đặc biệt là cơ sở dữ liệu dân cư thì chúng ta sẽ thấy sẽ dễ dàng triển khai cung cấp được các thủ tục hành chính đó ngay.
Như vậy về mặt người dân thì chúng ta cũng phải thấy rằng là với cái việc mà cơ sở dữ liệu dân cư hiện nay.
Như về bảo hiểm, về cơ sở dữ liệu hộ tịch.
Như vậy thì người dân sẽ không cần phải lưu trữ quá nhiều các cái giấy tờ.
Và cũng không cần phải điền quá nhiều vào các đơn từ.
Để thực hiện.
Và thứ hai là cơ quan quản lý nhà nước thì cũng sẽ là đơn giản được hóa được các thủ tục hành chính.
Và qua đó là giúp cho việc là cung cấp các cái thủ tục hành chính một cách nhanh hơn.
Không chỉ vậy, sử dụng công nghệ số còn giúp ban quản lý khu công nghệ cao giới thiệu một cách sinh động.
Trực quan bằng nhiều lĩnh vực trên các nền tảng kỹ thuật số để thu hút nhà đầu tư.
Ngược lại, phía doanh nghiệp, nhà đầu tư cũng cho thấy được quy mô, năng lực.
Minh bạch các sản phẩm trong lĩnh vực của mình khi có nhu cầu tham gia.
Vào khu công nghệ cao.
Khi các cái thông tin được triển khai được phổ biến một cách minh bạch, đầy đủ.
Và một cách rất là dễ tiếp cận, thì điều đó sẽ giúp cho người dân, các doanh nghiệp sẽ dễ tiếp cận.
Và dễ hiểu và để học và dễ tuân thủ, nghiên cứu và tuân thủ những cái điều đấy.
Cũng như là khi có những thắc mắc gì thì cũng có cái cách thức để mà rất là rõ ràng và rất là nhanh chóng.
Để hỏi và để có được phản hồi từ các cơ quan.
Về cái động lực cũng như cái hiện trạng của khu công nghệ cao có khả năng là bắt kịp cái chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh theo đúng cái xu thế của thế giới hay không thì tôi tin chắc rằng cái việc này chúng ta có thể là triển khai được.
Vì đơn cử về 164 dự án trong khu công nghệ cao cùng với các cái cam kết về hoạt động khoa học công nghệ.
cũng như là chúng tôi trong môi trường của chúng tôi có ba cái đơn vị là trung tâm nghiên cứu trung tâm đào tạo cũng như là vườn ưm doanh nghiệp
Trung tâm nghiên cứu, trung tâm đào tạo cũng như là vườn ươm doanh nghiệp.
Khu công nghệ cao thì đây chính là cái môi trường để mà thúc đẩy các cái hoạt động về nghiên cứu phát triển cũng như là đổi mới sáng tạo.
Và chúng tôi luôn thúc đẩy cái mô hình hợp tác ba nhà để các cái doanh nghiệp trong khu công nghệ cao phối hợp.
Cùng các cái đơn vị chức năng của Ban Quản lý khu công nghệ cao để có một cái chuyển đổi cũng như là thúc đẩy về các hoạt động nghiên cứu.
năm hai nghìn hai mươi bốn có ý nghĩa đặc biệt quan trọng là năm tăng tốc trong việc thực hiện
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng là năm tăng tốc trong việc thực hiện.
Thắng lợi nghị quyết Đại hội 13, bắt đầu chuẩn bị cho Đại hội 14 của Đảng.
Khát vọng và tầm nhìn phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc, phấn đấu đến năm 2030 là nước đang phát triển.
Có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao, đến năm 2045 trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Để tiến thắng những mục tiêu này, thành phố Hồ Chí Minh có thêm thuận lợi từ nghị quyết 98 của Quốc hội.
Cho phép cơ chế đặc thù, cho phép chuyển đổi số, thúc đẩy cơ sở hạ tầng giao thông.
Cơ chế chính sách, tạo được môi trường hấp dẫn để mời gọi đầu tư.
Trong đó, khu công nghệ cao cũng được thụ hưởng nhiều cơ chế mở. Ban quản lý khu công nghệ cao là được có thẩm quyền trong lĩnh.
Đánh giá tác động môi trường, phê duyệt điều chỉnh các quy hoạch 1/500, giúp cho ban quản lý nhanh chóng tái lập là cái cơ chế một cửa để hỗ trợ thúc đẩy các nhà đầu tư trong việc mà thực hiện các dự án. Như chúng ta biết, nhà đầu tư đến đây rất mong muốn là nhanh chóng thực hiện các dự án đầu tư, và nhiệm vụ của chúng ta là phải tạo mọi điều kiện.
Trong đó chỉ qua một cơ chế một cửa là có thể hoàn thiện các thủ tục.
Từ việc là xin cấp phép chấp nhận chủ trương đầu tư, triển khai các thủ tục về xây dựng.
Triển khai các cái hoạt động khác mà theo quy định pháp luật là phải có cần có các thủ tục hành chính.
Với cái cơ chế này, với cái thể chế này cộng với quá trình chuyển đổi số trong khu công nghệ cao sẽ giúp rút ngắn cái này.
Thứ hai là cho phép cái việc là hỗ trợ các cái hoạt động.
Đổi mới sáng tạo, trong đó có các hoạt động, các chính sách về thuế, về hỗ trợ trực tiếp bằng tiền mặt.
Và chúng ta còn thấy nữa là việc những cơ chế thu hút nhà đầu tư chiến lược trong sản xuất.
Vi mạch sản xuất năng lượng mới cũng như là các nhà đầu tư chiến lược trong cái trung tâm nghiên cứu.
Trong chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Khu công nghệ cao còn kết hợp với chiến lược về tăng trưởng xanh, bảo vệ môi trường.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Năm 2030 và trung hòa carbon vào năm hai nghìn năm mươi.
Song song đó là chiến lược quốc gia về biến đổi khí hậu, phát triển năng lượng quốc gia Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các sở ngành, đơn vị phấn đấu đến cuối năm 2025.
Hoàn thành tối thiểu 26.200 căn nhà ở xã hội.
Và phấn đấu hoàn thành 35.000 căn.
Bên cạnh đó cũng đề nghị các sở ngành đề xuất xây nhà ở xã hội cho người có thu nhập trung bình.
Văn nghệ sĩ, vận động viên có thành tích cao.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi.
Tại cuộc họp chuyên đề về nhà ở xã hội.
Sở Xây dựng có trách nhiệm mời các chủ đầu tư trao đổi các nội dung liên quan đến xây dựng nhà ở xã hội.
Xác định danh mục dự án cụ thể và cam kết của các chủ đầu tư trong triển khai các dự án đảm bảo kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Quy hoạch Kiến trúc phối hợp Sở Xây dựng.
Khẩn trương rà soát quy hoạch phân khu tỷ lệ 1 2 ngàn đối với 88 dự án nhà ở xã hội.
Đáng chú ý, bên cạnh dự án nhà ở xã hội đang triển khai.
Chủ tịch Ubnd tp giao Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các sở ngành.
Vận dụng nghị quyết 98 đề xuất xây dựng nhà ở xã hội cho người có thu nhập trung bình.
Như công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, văn nghệ sĩ, vận động viên thể dục thể thao đạt thành tích cao.
Đồng thời nghiên cứu các cơ chế chính sách tạo điều kiện cho doanh nghiệp nhà nước.
Tham gia đầu tư xây nhà ở xã hội cho các đối tượng này.
Sở Tài chính phối hợp với Sở Xây dựng làm việc với Quỹ phát triển nhà ở thành phố.
Nghiên cứu xây dựng đề án cấu trúc hoạt động của quỹ nhằm tăng cường năng lực và hoạt động hiệu quả.
Nhiều địa phương ở tỉnh Bình Thuận đang đối mặt với tình trạng thiếu nước sản xuất.
Nước sinh hoạt nghiêm trọng, hàng loạt hồ, đập thủy lợi, sông suối trên địa bàn đã cạn trơ đáy.
Theo thống kê mới nhất, tháng 4 năm 2024, toàn tỉnh Bình Thuận có 41 xã, phường, thị trấn bị thiếu nước sinh hoạt.
Lượng nước tại các hồ chứa thủy lợi trên toàn tỉnh chỉ còn 115 trên 363 triệu m3.
Đạt 31% thiết kế.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận, toàn tỉnh hiện có 357.000 hecta đất nông nghiệp.
Và có 49 hồ nước với tổng dung tích chứa 442 triệu m ba.
Dung lượng của các hồ chứa nước hiện tại cộng với nguồn nước ở sông suối khác chỉ đủ tưới cho khoảng 57.000 hecta.
Nếu tính toán, với 300.000 hecta đất nông nghiệp còn lại sẽ phải cần đến 3 tỷ mét khối nước một năm.
Để giải quyết vấn đề lâu dài về nguồn nước sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Cho người dân huyện Hàm Thuận Nam.
Hiện tỉnh Bình Thuận đang triển khai xây dựng hồ chứa nước Capet với sức chứa 51,2 triệu mét khối nước.
Cung cấp nước tưới cho khoảng 7.762 hecta đất sản xuất nông nghiệp cho người dân huyện Hàm Thuận Nam.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện, xử lý trên 651.500 trường hợp vi phạm.
Trong đó tạm giữ gần 153.500 mô tô xe máy.
Vì nhiều nguyên nhân dẫn đến việc khá nhiều người bỏ không đến nhận lại xe.
Từ đó làm gia tăng số lượng phương tiện bị tạm giữ tại các kho bãi.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Cảnh sát giao thông huyện Bình Chánh có hai kho để tạm giữ phương tiện vi phạm hành chính.
Tổng diện tích là hơn 2.000 m hai, đã gần như lấp kín với khoảng 2.700 xe.
Theo đơn vị, mỗi ngày có khoảng từ 15 đến 20 phương tiện bị tạm giữ nhập kho.
Tuy nhiên, lượng phương tiện được đến lấy về chỉ chiếm 1/3, dẫn.
Đến các kho ngày càng quá tải.
Đơn vị phải thường xuyên cử cán bộ sắp xếp, thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Tình trạng này không chỉ xảy ra tại huyện Bình Chánh.
Mà hầu như diễn ra trên khắp các quận huyện, thành phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đợi cái thời gian sau 12 tháng mới tiến hành làm các thủ tục theo quy định pháp luật.
Để mà thanh lý các tài sản này như thế thì nó lâu lắm.
Dẫn đến cái câu chuyện mà chúng ta nhận thấy rằng là cái bãi xe nó quá tải.
Các phương tiện mà giao thông như thế nó dồn ứ như thế dẫn đến hậu quả là dễ gây cháy nổ.
Dẫn đến cái việc mà quá tải khiến cho cái cơ quan thẩm quyền là người thi hành công vụ người ta.
Khi ta thực hiện các cái nhiệm vụ chức trách của họ.
Họ mang xe về để họ đưa vào kho bãi như thế thì không có diện tích.
Không chỉ tại các kho tạm giữ phương tiện vi phạm hành chính.
Việc quá tải lượng phương tiện không có người đến nhận trong thời gian dài.
Cũng diễn ra tại nhiều bến xe lớn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại bến xe miền Đông, hiện có gần 400 phương tiện bị khách bỏ lại.
Trong đó chiếc lâu nhất là 13 năm.
Được biết, giá giữ xe máy một năm tại đây là khoảng 3,7 triệu đồng.
Giải pháp của bến xe này là thống kê, báo cáo đến các cơ quan chức năng và chờ được hướng dẫn xử lý.
Tuy nhiên nhiều năm qua, việc xử lý tình trạng khách hàng bỏ xe không lấy trong thời gian dài tại đây.
Vẫn chưa được tháo gỡ triệt để.
Nó gây là cái chiếm cái diện tích của bãi xe.
Thì nó làm cho không.
Khai thác được hết cái công suất.
Và cái thứ ba nữa là đơn vị không thu được cái tiền trông giữ xe qua suốt cái thời gian đó.
Bến xe miền Đông cũng đã thực hiện những cái giải pháp như là thông tin đăng báo 3 kỳ liên tiếp.
Để cho khách nhận biết và quay lại.
Tuy nhiên thì khách cũng không có quay lại để lấy.
Giải pháp của bến xe này là thống kê, báo cáo đến các cơ quan chức năng và chờ được hướng dẫn xử lý.
Tuy nhiên nhiều năm qua, việc xử lý tình trạng khách hàng bỏ xe không lấy.
Trong thời gian dài tại đây vẫn chưa được tháo gỡ triệt để.